Thế nhưng, lợi dụng tâm lý này, nhiều hoạt động ăn xin bùng phát, nhiều đệ tử cái bang kéo đến các công đàn chùa.
Ăn nằm vạ vật không chỉ làm xấu đi hình ảnh của chốn linh thiêng mà còn là câu chuyện liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Để quý vị có cái nhìn rõ hơn, chúng tôi xin phép được sử dụng tư liệu của kênh ANTV để thực hiện video này.
Đất xa trời, cho đến những đứa trẻ non nớt nằm trong vòng tay mẹ, hay những người chẳng may khuyết đi một phần thân thể. Tất cả những bất hạnh ấy khiến người ta không khỏi chạnh lòng, để rồi sẵn sàng nhón tay làm phúc. Những người sẵn lòng cho đi ấy, cảm xúc của họ ra sao? Tâm lý là nếu như gặp những người khổ ấy thì mình vẫn cứ hay cho, bởi vì là mình cảm thấy là mình muốn chia sẻ một cái phần nào đấy cho người ta bớt đi ấy.
Nhưng mà dù là không nhiều nhưng mà kiểu gì là mình cũng sẽ cho.
Cho tiền những người nghèo khó, bất hạnh là một hành động nhân đạo.
Thế nhưng giữa xã hội mà thật giả lẫn lộn, không ít hiện tượng lừa đảo ăn xin, giả tàn tật, bịa hoàn cảnh.
Thậm chí là có cả những đường dây chăn dắt người già, trẻ em để bắt họ đi ăn xin.
Như thực tế diễn ra tại nhiều địa phương trong thời gian vừa qua, thì hành động nhân đạo ấy cần phải được nhìn nhận một cách đúng đắn.
Bởi nếu giúp sai người, sai đối tượng thì vô tình lại trở thành việc làm tiếp tay cho tội ác.
Giúp công nghệ cái bang có đất sống và còn khuyến khích sự lười biếng, thực dụng của những kẻ sống nhờ vào lòng tốt.
Thưa quý vị, lòng trắc ẩn luôn có sẵn trong mỗi người, bởi thế khi đứng trước những người ăn xin.
Chúng ta thường suy nghĩ nên cho.
Hay không cho tiền họ.
Lý trí đôi khi không thể thắng được tình cảm khi rất nhiều người ăn xin xuất hiện ngoài đường với hình ảnh rất đáng thương.
Khiến không ít người sẵn sàng san sẻ.
Thế nhưng, nếu tận mắt chứng kiến việc người ăn xin trèo kéo, thậm chí tỏ thái độ khi không xin được số tiền như mong muốn.
Bạn sẽ làm thế nào?
Nếu lưỡng lự chưa có ngay câu trả lời thì mời quý vị cùng đón xem một tình huống ăn xin mùa lễ hội của chúng tôi ngay sau đây.
Địa điểm mà ekip của camera giấu kín lựa chọn để tiến hành ghi hình là trước cổng ngôi chùa Trấn Quốc nổi tiếng ở thủ đô Hà Nội.
Các diễn viên của chương trình đã hóa trang thành những người ăn xin rất đáng thương.
Họ chia làm hai bên, đứng ở ngay phía cổng vào để dễ dàng xin tiền của những người đi lễ.
Mặc dù trời mưa khá mau.
Và đang vội vã để đi lễ.
Nhưng chứng kiến sự đáng thương của người đàn ông.
Rất nhiều du khách đã ngay lập tức rút ví và san sẻ chút ít cho ông ta. Em cảm ơn.
Nhận thấy bên phía người đàn ông có vẻ dễ kiếm ăn.
Ngay lập tức, hai mẹ con người phụ nữ đã lao tới và bắt đầu màn trèo kéo, đeo bám để xin tiền của mọi người.
Anh ơi, anh cho em xin thêm đi anh.
Từ sáng đến giờ con em chưa được cái gì vào bụng cả, nó đang ốm.
Anh cho thêm đi anh.
Hết rồi còn đâu nữa chị.
Trong ví anh còn bao nhiêu tiền lẻ đi.
Thôi thôi thôi, hết cái này thôi.
Giàu đâu mà quá đáng đấy.
Ơi chị.
Chị ơi, chị.
Chị cho ông ấy mà chị không cho.
Em. Ông xin. Chị gái ơi, chị gái. Cháu ơi.
Từ sáng giờ con em chưa có cái gì vào bụng.
Và chị thương.
Chị cho em xin ít điện tiền lẻ đi chị.
Chị ơi, chị cho em xin ít tiền lẻ đi chị.
Chị cho em xin ít tiền lẻ đi.
Chị ơi, chị cho thêm đi chị.
Chị cho thêm đi.
Từ sáng đến giờ con em chưa có gì vào bụng, có mấy nghìn tiền lẻ này. Cháu nó.
không mấy nghìn tiền lẻ này
cháu nó đang còn ôm nữa
Chị.
Thậm chí khi đã được cho tiền.
Những người này còn có thái độ vòi vĩnh, đòi xin thêm.
Em không nghĩ chị làm như vậy đâu ấy. Còn là em đã đưa cho bé rồi.

chị cho đi nói nhiều thế

Bọn em cho là thành tâm, bọn em đã cho rồi thì chị cũng không đến mức như này đâu ạ. Đi, chị cho thêm đi. Đi, cho thêm đi. Em nghĩ là.

chị cho thêm đi
Bạc lẻ.
Sự thái quá của người ăn xin.
Khiến cho các cô gái trẻ.
Vô cùng ngỡ ngàng và bối rối.
Bọn em cũng là sinh viên thôi.
Thì đôi khi bọn em thấy những người nghèo khổ.
Thì bọn em cũng kiểu giúp đỡ.
Nhiều khi mình có 20.000 trong túi thôi.
Nhưng mình sẵn sàng bỏ ra 10.000 để mà cho người khác ấy.
Có ít có nhiều của Long Thành của mình.
Thì là đưa cho bé một chút.
Nhưng mà em không hiểu tại sao mà.
Lúc em đưa rồi thì chị lại kéo tay em lại.
Mà đưa thêm ý.
Là xin thêm này kia.
Người ta cũng dùng những lời lẽ mà.
thứ nhất là không tôn trọng bọn em
Và thứ hai nữa là không tôn trọng cái sự linh thiêng của chùa.
Chị đi lễ chùa chị thương cháu.
Chị cho cháu xin ít đồng tiền lễ đi chị.
Em đội ơn chị nhiều lắm.
Chị cho cháu thêm đi chị.
Đi, chị ơi.
Bạn này bạn xin kiểu gì không? Chị. Bạn bỏ.
Tay ra đi.
Cho em xin thêm đi.
Người ta còn cho 200.000 này.
Mua được cái gì?
Đi mà chị.
Anh chị ơi.
Anh chị ơi.
Anh chị thương lấy cháu ấy.
Con em anh chị cho em xin ít tiền đi anh chị.
Lợi dụng sự thương cảm đối với những đứa trẻ.
Người phụ nữ này liên tục đẩy đứa bé về phía mọi người.
Và luôn miệng xin tiền.
Chị ơi, bây giờ thời buổi này.
2.000 mua được cái gì nữa chị?
2.000 mua được cái gì nữa chị?
Chị cho em thêm đi.
Tuy nhiên, khi thấy chỉ nhận được những đồng tiền mệnh giá thấp.
Được 2.000. Cô ta không chút ngượng ngùng xin thêm. Đi chị.
Và thẳng thừng chê người cho.
Quá ít. Ông không cho thì.
nhìn sang trọng như thế mà
Trọng như thế mà cứ loại quá quắt.
Thậm chí, cô ta còn có những lời lẽ xúc phạm.
Đến những người vừa mới cho mình tiền.
Khi không được như ý muốn.
Trước sự trèo kéo dai dẳng.
Và nắm chặt lấy cánh tay của cô gái.
Người phụ nữ đành phải rút tiền cho cô ta.
Nhưng dường như thế vẫn là chưa đủ với cô gái ăn xin.
Hãy cùng lắng nghe ý kiến của người phụ nữ này.
Nhất định bạn ấy giật tay để mình, thế là lúc đấy mình phải rút một cái tờ 5.000 thôi.
Nhưng mà xong tiếp tục lại có những cái hành động thái độ nữa nên là mình nhất định mình không cho.
Nếu mà tiếp tục như thế nữa thì tớ sẽ gọi bảo vệ. Khách du lịch ở đây, khách du lịch ở các miền.
Nhất là khách du lịch nước ngoài cũng rất nhiều.
Nhưng mà cứ để những cái trường hợp như thế nó sẽ làm cho xấu cái hình ảnh thuần phong mỹ tục của người Việt Nam. Anh ơi, anh sang trọng quý phái mà cho có 5.000.
Trước lời chê bai vì số tiền được cho quá ít ỏi.
Người đàn ông này chỉ biết cười trừ và rút thêm tiền đưa cho người ăn xin.
Cũng với cách thức tương tự, nhưng lần này người ăn xin đã không dễ dàng xin thêm được chút gì.
Từ những người khách rất tỉnh táo.
Anh ơi, cho xin mấy đồng ấy.
cho cho thêm chị ơi
Cho thêm.
Chị ơi, chị ơi cho thêm. Cười nhỉ.
Trước hành động phản cảm của người ăn xin khiến cho một nhóm những người phụ nữ đứng gần đó rất khó chịu và đã phải lên tiếng.
Bác ơi, bác cho xin mấy đồng bạc lẻ.
Ui, sang trọng quý phái thế này mà có cho 1.000.
Cho đi thêm đi.
Kết xì vừa thôi, thương ông già.

Cười nhỉ. Đi đây. Về đấy.
Hình ảnh đấy cô thấy làm ảnh hưởng rất lớn đến văn hóa dân tộc của mình.
Cho 1.000, 2.000 để bảo là tại sao trông trông trông quý phái đẹp như thế mà lại cho có 1.000, 2.000.
Cô thấy rằng cái đấy là cái tâm linh của mỗi người thôi.
Người ta có thể san sẻ giúp đỡ những người nghèo, nhưng mà không phải vì cái giúp đỡ người nghèo đấy mà lại để những cái hình ảnh làm không đẹp cho xã hội như vậy.
Dù là người già hay người trẻ hay là người khỏe hoặc người yếu hay là tàn tật.
Chúng ta nên cố gắng làm sao.
Với cái sức của mình để nhận lấy cái thu nhập xứng đáng đối với cái đồng tiền hoặc với cái sức khỏe của mình.
Bỏ ra để nhận cái đồng tiền cho bản thân mình chứ đừng nên có những trường hợp như vừa xong.
Không giới hạn phạm vi hoạt động quanh các đền chùa, các đối tượng ăn xin còn hòa mình vào những lễ hội đầu năm mới.
Nơi sẽ có rất đông người tham gia để dễ dàng xin tiền.
Anh cho xin mấy đồng bạc lẻ anh.
Sau khi xin rất nhiều người nhưng không thành công, cuối cùng người đàn ông đã được cặp đôi thanh niên này cho tiền.
3.000 này bác không đủ ăn bát phở rồi, cho bác xin thêm. Cháu làm gì có, cháu sinh viên thì cháu có bằng nào cháu không có đâu. Xin thêm. Từ sáng giờ bác chưa ăn uống gì cả. Tuy nhiên, ông ta không trân trọng mà lại có thái độ chê bai hai người cho quá ít và vòi vĩnh xin thêm. Ăn xin chả cho bác xin thêm mấy đồng nữa, bác bố bác.
Phở. Chú ạ, sinh viên mà. Bác đói chưa được ăn cái gì cả. Giúp bác bát phở cháu.
Sự khó chịu đã xuất hiện trên khuôn mặt hai bạn trẻ.
Họ quyết định rời đi để tránh bị làm phiền.
Như chú là chú muốn xin thêm nữa. Chú cứ đấy mình có xử quá, ở đây nó đang là đám đông nên đang có xử nên em đi. Tùy tâm người ta đến mình cho bao nhiêu thì mình sẽ cho.
Nếu kiểu ăn xin truyền thống chỉ dựa vào tạo hình bản thân mang dáng vẻ khắc khổ, bệnh tật, đói rách, thì ngày nay các đối tượng này không còn đi ăn xin một cách lộ liễu nữa.
Mà thay vào đó là một chiếc rổ ngụy trang để bán hàng là phụ, nhưng xin tiền vẫn là chính. Hết mưa rồi. Chị ơi chị mua kẹo cao su đi chị. Chị mua kẹo cao su đi.